Mặc dù Nghị định 90/2017 của Chính phủ quy định người nuôi nếu không đeo rọ mõm cho chó, không xích giữ chó nuôi ở nơi công cộng sẽ bị xử phạt nặng đã được áp dụng từ ngày 15 tháng 9.
Nhưng đến thời điểm hiện tại, tình trạng thả rông chó trên đường, chó ra đường không dọ mõm vẫn diễn ra trên các tuyến phố, công viên tại Hà Nội.
Nghị định 90/2017 của Chính phủ quy định, hành vi không đeo rọ mõm cho chó hoặc không xích giữ chó, không có người dắt khi đưa chó ra nơi công cộng sẽ bị phạt từ 600 đến 800 ngàn đồng.
Trong trường hợp chủ nuôi không tiêm phòng bệnh dại cho chó mèo cũng chịu mức phạt tương tự.
Điều đáng nói là mặc dù đã có hiệu lực từ ngày 15 tháng 9 và cũng đã được tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhưng đến thời điểm hiện tại, tình trạng thả chó chạy rông vẫn diễn ra trên các tuyến phố công viên tại Hà Nội.